Thưa quý vị, ngày 17 tháng 2, Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đang truy xét hai đối tượng đã dùng súng bắn vào xe hơi của một Việt kiều.
Xảy ra tại địa bàn vào khuya ngày 16 tháng 2.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 21 h ngày 16 tháng 2, đã có hai người đi xe máy.
Đến trước khu đất ấp 5A xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh, tp hcm.
Rồi bắn nhiều phát súng vào xe ô tô mang biển kiểm soát 68A 19089 đang đậu rồi rời đi.
Thời điểm nổ súng trong ô tô không có người nên may mắn không ai bị thương.
Tại hiện trường nhiều vỏ đạn vương vãi trên đường.
Được biết chiếc xe bị bắn là của gia đình ông Phan Văn Ba, 69 tuổi, Việt kiều Mỹ.
Nhận tin báo, công an huyện Bình Chánh phối hợp cùng đơn vị chức năng.
Có mặt phong tỏa khám nghiệm hiện trường, điều tra vụ việc.
Tại hiện trường, lực lượng công an ghi nhận ba lỗ thủng trên thân ô tô.
Và thu giữ một số đầu đạn.
Bước đầu nhà chức trách xác nhận nguyên nhân vụ việc.
Xuất phát từ việc tranh chấp khu đất tại địa điểm trên.